Thông tin từ phóng viên truyền hình nhân dân, tại khu vực trạm thu phí quốc lộ 5 thuộc địa bàn xã Lạc Hồng, huyện Văn Lâm, tỉnh Hưng Yên đã xảy ra hiện tượng ùn ứ giao thông theo chiều từ Hải Phòng đi Hà Nội.
Nguyên nhân là do một số lái xe cố tình trả tiền lẻ tại trạm thu phí nằm trên quốc lộ 5.
Hiện tượng gây ùn ứ do một số lái xe cố tình trả tiền lẻ và một số người tham gia giao thông đã có hành động cản trở giao thông.
Các lực lượng chức năng tỉnh Hưng Yên đã tăng cường lực lượng, triển khai nhiều giải pháp để bảo đảm an toàn trật tự giao thông.
Theo phản ánh của người dân, hiện nay do mức thu phí ở trạm thu phí số 1 quốc lộ 5 cao, nhiều xe tránh trạm thu phí chạy vào các tuyến đường tỉnh, huyện.
Thậm chí do xã quản lý thuộc địa bàn huyện Văn Lâm và huyện Văn Giang đã làm mật độ giao thông tăng cao đột biến ở những tuyến đường này trong thời gian dài.
Phá hỏng kết cấu hạ tầng giao thông nhiều tuyến đường, gây bức xúc cho nhân dân.
Trước đó ngày 4 tháng 9 đã xảy ra hiện tượng ùn ứ như trên trong nhiều giờ thuộc khu vực trạm thu phí số 1 quốc lộ 5.